Cho thấy nước biển an toàn. Hiện nay, đoàn chuyên gia Mỹ, Đức, Nhật Bản, Israel cũng đã lên đường vào Vũng Áng phân tích nguyên nhân cá chết bất thường một cách độc lập.
Đồng thời, đánh giá kết quả hoạt động của tổ công tác liên ngành do Bộ Tài nguyên Môi trường thành lập.